Chương trình lan tỏa yêu thương, góp phần nuôi dưỡng tâm hồn, giúp các em nhỏ trong mỗi bước đi trên đường đời.
Ngày hôm nay, gần 107.000 thí sinh Hà Nội bước vào ngày thi đầu tiên kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Nổ liên tiếp tại thủ đô Kabul ở Afghanistan, thông tin ban đầu cho thấy đã có hai người thiệt mạng.
Thưa quý vị, hưởng ứng tháng hành động vì trẻ em và chương trình Mẹ đỡ đầu do Hội Phụ nữ Bộ Công an phát động.
Vào ngày hôm qua, Hội Phụ nữ Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Hội Phụ nữ Đoàn Thanh niên Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an.
Đã tổ chức lễ nhận đỡ đầu trẻ em mồ côi và tặng quà trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Trần Phú, huyện Nari, tỉnh Bắc Kạn.
Tại xã Trần Phú, Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Bắc Kạn nhận đỡ đầu em Nông Thị Hương Đào.
Học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở Trần Phú, huyện Nari, tỉnh Bắc Kạn với số tiền là 9 triệu đồng một năm.
Trong đó Cục Tổ chức Cán bộ hỗ trợ 6 triệu đồng, Công an tỉnh Bắc Kạn hỗ trợ 3 triệu đồng đến khi em học hết trung học phổ thông.
Đào mồ côi cha mẹ từ sớm, hiện có anh trai đang học lớp 11.
Hai anh em Đào được gia đình người bác ruột nuôi dưỡng nhưng hoàn cảnh gia đình rất khó khăn.
Nhân dịp này, đoàn công tác cũng đã trao tặng 58 suất quà gồm ba lô, sách vở, đồ chơi cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Tại thôn Nà Liềng, xã Trần Phú, huyện Nari, tỉnh Bắc Kạn. Tổng giá trị các phần quà là 17 triệu 400 nghìn đồng.
Thực hiện phương châm người dân là trung tâm trong cải cách hành chính.
Thời gian qua, dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương đã có.
Nhiều cách làm hiệu quả sáng tạo để phục vụ nhân dân ngày càng hiệu quả hơn.
Phóng sự được thực hiện tại Nghệ An.
Ông Nguyễn Văn Sửu, 63 tuổi, đến công an xã Thọ Sơn, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An để làm thủ tục tách khẩu cho con ra ở riêng.
Ông khá bất ngờ khi công an cấp xã lại có bộ phận một cửa rất đẹp và quy củ.
Trước kia, để tách khẩu, ông phải viết tay nhiều loại giấy tờ.
Bây giờ thì chỉ cần điền vào một tờ phiếu ngắn gọn.
Mọi thao tác đều do cán bộ công an thực hiện trên hệ thống máy tính kết nối dữ liệu dân cư. Tôi có chuyển cái khẩu lên cho cháu trên thị trấn là cháu chỉ cần đăng ký trên là dưới ní họ mình nó đăng đó là gửi lên là ít bữa là có phiếu về. Thấy cũng thân thiện, nhanh lắm. Nhưng bây giờ có cái công an một cửa nữa với tôi thấy thuận.
Lãnh đạo công an huyện Quỳ Hợp đã quan tâm xây dựng cái hệ thống camera giám sát tại bộ phận một cửa của công an 21 xã thị trấn địa bàn huyện nhằm kiểm tra, giám sát, đánh giá và chấn chỉnh thái độ lễ tiết tác phong của cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ tiếp công dân.
Ngay từ khi triển khai công an chính quy về xã, Công an Nghệ An đã lên kế hoạch xây dựng bộ phận một cửa ở công an xã.
Với mục tiêu gần hơn, phục vụ nhân dân tốt hơn.
Đến tháng 6 năm 2022, hơn 400 trên tổng số 460 công an xã, phường, thị trấn tại Nghệ An đã đưa bộ phận một cửa vào hoạt động.
Người dân rất hài lòng vì mô hình này đã tiết kiệm được rất nhiều công sức.
Rất là xử lý công việc người dân rất là nhanh, rất là hiệu quả và đặc biệt là lúc mà đi ngoài trời rất là nắng mà đi vào đây được điều hòa mát mẻ như này rất là thích ạ.
Từ khi có bộ phận một cửa thì thuận tiện cho dân rất nhiều.
Khi đồng chí trưởng công an phường đề xuất chủ trương sang thì Ủy ban nhân dân báo cáo Ban Thường vụ Đảng ủy và đồng tình.
Và ủng hộ cao về cái việc làm.
Cũng như là hỗ trợ về kinh phí để là nâng cấp cải tạo trụ sở, chỉnh trang khuôn viên làm việc của cơ quan.
Và đặc biệt là xây dựng đầu tư ngân sách, xây dựng cái bộ phận một cửa để là trực tiếp giải quyết công việc hàng ngày của công dân.
Chính đấy là đã đưa được cái niềm tin giữa cấp ủy chính quyền, người công an nhân dân đến với lại người dân rất là gần gũi và rất là hài lòng.
mô hình bộ phận một cửa đã được xây dựng để giải quyết công việc hàng ngày của công dân
Ở Nghệ An đã thực sự phát huy hiệu quả, được Bộ Công an đánh giá cao.
Và chỉ đạo công an các địa phương tham khảo để triển khai sao cho phù hợp đặc điểm kinh tế xã hội từng vùng miền.
Mục đích là nâng cao hơn nữa vai trò của công an cơ sở trong công tác cải cách hành chính.
Lấy người dân làm trung tâm, từ đó góp phần xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Thống kê của Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp toàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có gần 2.000 trẻ em mồ côi.
Trong số 464 trẻ em mồ côi hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, có 16 trẻ mồ côi cha hoặc mẹ do dịch bệnh COVID-19.
Mất đi những người thân yêu nhất, mất đi sự yêu thương chăm sóc, các em đã được bù đắp một phần.
Bởi sự quan tâm chia sẻ của những người mẹ đỡ đầu trong lực lượng công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đó cũng là ý nghĩa nhân văn mà chương trình Mẹ đỡ đầu do Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phát động đã và đang hướng đến.
Hai anh em Dương Văn Trường sinh năm 2001.
Và Dương Văn Giang, sinh năm 2008, tại xã Châu Phà, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, sớm mồ côi cha, mẹ có gia đình khác.
Cách đây ít lâu, người bà vốn chăm sóc, yêu thương các em từ nhỏ cũng đã qua đời.
Trường và Sang lại một lần nữa thành trẻ mồ côi.
Đối với hai cậu bé đang tuổi ăn chưa no, lo còn chưa tới, cuộc sống đã sớm phải nặng những lo toan.
Trật tự, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ khoảng 4,2 kg ma túy đá và hơn 2.000 viên thuốc lắc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa bắt quả tang đối tượng Bùi Văn Minh, chú phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa đang tàng trữ 8 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Đấu tranh mở rộng chiều cùng ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với lực lượng chức năng Công an thành phố Hồ Chí Minh tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Võ Trung Hồng, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét trên người và phòng trọ của Hồng tại phường Đa Cao, quận 1, cơ quan công an phát hiện thu giữ 19 gói ma túy tổng hợp dạng đá có khối lượng khoảng 4,2 kg, 2.128 viên thuốc lắc, một cân tiểu ly, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy cùng nhiều tăng vật.
Chuyên bán ma túy cho các đối tượng sử dụng tại quán karaoke trên địa bàn thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, đối tượng Vũ Ngọc Hà, trú tại phường Quang Trung, thành phố Hải Dương, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 22 tháng 4, Vũ Ngọc Hà đã bán trái phép chất ma túy cho Phạm Công Thể và Trần Văn Lưu, đều trú xã Quang Thành, thị xã Kinh Môn để lấy số tiền 7,9 triệu đồng.
Hai đối tượng Thể và Lưu sau đó đã chia lượng ma túy trên cho 16 đối tượng sử dụng trái phép tại quán karaoke Văn Hương, thôn Lê Xá, xã Lê Ninh, thị xã Kinh Môn.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 22 tháng 4, Công an thị xã Kinh Môn kiểm tra quán karaoke này, phát hiện tại hai phòng hát có 16 trên 19 nam nữ thanh niên sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết Hà từng có một tiền án, một tiền sự về hành vi đánh bạc vào năm 2011.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kinh Môn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã kinh môn đang tiếp tục điều trị
hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã kinh môn đang tiếp tục điều trị
Trước một quán ăn trên đường Tây Thạnh, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú thì vấp ngã và bị nhóm thanh niên lạ mặt cầm hung khí chém liên tiếp.
Vụ việc khiến nhiều thực khách bỏ chạy tán loạn.
Nhóm đối tượng sau đó bỏ đi, nạn nhân được đưa đi cấp cứu.
Toàn bộ vụ việc được camera an ninh ghi lại.
Theo các nhân chứng, trước đó ít phút, khu vực này xảy ra mâu thuẫn đuổi đánh nhau.
Có thể nạn nhân bị chém là do hiểu nhầm vì hai bên không quen biết.
Hiện công an quận Tân Phú đang lấy lời khai những người liên quan, trích xuất camera an ninh quanh khu vực để điều tra truy xét.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng tiếp nhận tin báo từ bị hại 21 tuổi, chú thành phố Sóc Trăng đến trình báo việc nạn nhân bị lừa sang Campuchia và bị cưỡng bức lao động.
Vụ việc tiếp tục là lời cảnh báo khi có nhu cầu đi lao động, nhất là làm việc tại nước ngoài, người lao động cần phải liên hệ tới các trung tâm giới thiệu việc làm hợp pháp để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Theo thông tin từ nạn nhân trình báo, vào khoảng đầu tháng 5 năm 2022 thì em được một người bạn rủ đi Tây Ninh để làm việc tại một công ty do bạn em tìm hiểu trên mạng.
Sau đó cả hai đón xe lên thành phố Hồ Chí Minh thì có xe của những người tự xưng từ công ty ở Tây Ninh đến đón.
Khi đến Tây Ninh, cả hai em được đưa đến một nơi không rõ địa chỉ.
Tại đây, hai em này được dạy cho cách sử dụng máy vi tính với mục đích để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng bằng hình thức tuyển cộng tác viên bán hàng online.
Sau khi ở Tây Ninh được 2 ngày, các đối tượng thông báo đã hoàn thành xong khóa đào tạo nên đưa hai nạn nhân đi làm việc.
Khi đang ngủ, hai em được đưa lên xe lúc nửa đêm. Khi tỉnh giấc thì mới biết mình bị đưa sang Campuchia.
Tại Campuchia, cả hai em được đưa đến hai nơi khác nhau, sau đó tiếp tục được huấn luyện thêm vài ngày và bị các đối tượng buộc thực hiện các hành vi lừa đảo trên mạng.
Nếu làm không đạt các chỉ tiêu của các đối tượng đưa ra thì sẽ bị các hình thức trừng phạt.
Dạ, thì giống như là nó kêu mình vào đăng ký đúng không?
Kêu vào đăng ký thì nó nói là hệ thống tặng cho 30 ngàn, tặng cho bạn 30 ngàn để bạn thử việc.
Bạn làm gửi xong ba đơn bạn rút, thì trên đây thì nó cầm hệ thống rồi nó gửi phát đơn.
Thì nó được rút lần đầu tới lần thứ hai.
Thì cái đơn càng ngày càng cao thì mình phải nạp vào, phải nạp vào hoàn thành đơn đó mình mới rút.
Nhưng mà nó không cho rút, nó cứ là tăng đơn tăng cao cao vậy hoài.
Con không hợp tác nó lôi xuống tầng 1 nó chích điện thôi.
Nó kê sát người chích không, chích mà tới con xỉu luôn.
Chích xỉu xong tạt nước, nó chích tiếp, nó cho ăn cơm xong rồi lên làm không được.
Tối về chích tiếp rồi đưa lên ngủ.
Do biết mình bị lừa làm chuyện phạm pháp và sợ bị hành hạ nếu không hoàn thành công việc của các đối tượng yêu cầu.
Nên nạn nhân 21 tuổi này đã tìm mọi cách để liên lạc với người thân tại Sóc Trăng.
Sau đó, người nhà phải chuyển cho các đối tượng số tiền trên 80 triệu đồng thì em này mới được thả về.
Qua sự việc nêu trên, Công an tỉnh Sóc Trăng khuyến cáo mọi người dân.
Khi có nhu cầu đi lao động, nhất là làm việc tại nước ngoài.
Cần phải liên hệ các trung tâm giới thiệu việc làm hợp pháp để tránh được những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Thưa quý vị, ngày hôm nay gần 107.000 học sinh Hà Nội đã kết thúc ngày thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trường công lập.
Kỳ thi năm nay có số lượng thí sinh tăng đột biến, trong khi đó thì chỉ tiêu tuyển sinh vào các trường công lập chỉ khoảng gần 70.000 học sinh.
Ghi nhận của nhóm phóng viên trong ngày thi đầu tiên.
Đây là điểm thi Nguyễn Thị Minh Khai, quận Bắc Tử Liêm.
Với quy định mới, mỗi điểm thi phải bố trí phòng để đồ dùng của thí sinh ngoài những vật dụng được mang vào.
Cách khu vực thí sinh làm bài 25 mét, nhiều thí sinh đã phải đến điểm thi sớm để gửi đồ.
Với quy định mới này, có thể tránh vấn đề thu phát tín hiệu trong phòng thi và có nguy cơ làm lộ đề.
Năm nay thì có một điểm mới, rất là mới là các tư trang vật dụng của thí sinh mà không được mang vào phòng thi thì sẽ được bảo quản.
Ở một cái địa điểm cách xa phòng thi tối thiểu là 25 m, thì tại điểm thi của chúng tôi đã bố trí tới 2 phòng để phục vụ cho công tác đó.
Và thí sinh vào qua cổng trường cái là các em đã được hướng dẫn để vào phòng gửi đồ.
Và cũng thêm điểm mới nữa là chúng tôi cũng chuẩn bị sẵn sàng để đón nhận các thí sinh được xác nhận là F0 có thể là sẽ đến dự thi tại trường.
Sáng nay, các đoàn của thành phố, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng đã đến kiểm tra, giám sát một số điểm thi.

Ba là kỳ thi đầu tiên trong năm hai nghìn hai mươi.

Hình thực tiễn. Ở môn ngữ văn, đề thi nhận được sự quan.
Tâm của nhiều thí sinh. Đề vào bài Mùa xuân nho nhỏ cũng khá vừa sức và có một số câu đề nghị luận xã hội cũng khá sát với thực tế ạ. Ngữ văn thì em làm được bài, em đánh giá đề năm nay là khá là ổn với thí sinh. Thì đề hôm nay nó khá là, em đọc đề nó thấy rất là hay, nhất là bài nghị luận xã hội thì nó rất là ý nghĩa với mọi người ạ.
Đề thi năm nay thì với Sở Giáo dục Đào tạo và Ban chỉ đạo thi của thành phố thì chúng tôi cũng ra đề trong cái phạm vi mà trong chương trình học của các em.
Chứ không có vượt ngoài phạm vi.
Và cũng mong rằng các em học sinh, các thí sinh và đặc biệt là phụ huynh học sinh cũng hoàn toàn yên tâm, cổ vũ động viên con em mình sẽ thi hết sức để làm thế nào có cái kết quả tốt nhất tại kỳ thi năm nay.
Trong ngày thi đầu tiên, nhìn chung tại các điểm thi, lực lượng công an luôn túc trực, đảm bảo an ninh trật tự, tránh tụ tập đông người.
Tại từng điểm thi sẽ có trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực điểm thi và đảm bảo trong cái khu vực diễn ra kỳ thi tối thiểu 50 m.
Không để xảy ra những tình trạng ùn tắc giao thông và tụ tập đông người, trộm cắp và các cái tệ nạn khác.
Ngày hôm nay, các em đã hoàn thành hai môn ngữ văn và ngoại ngữ.
Sáng mai, các em tiếp tục thi môn toán.
Riêng đối với các thí sinh thi vào trường chuyên sẽ thi các môn vào ngày 20 tới đây.
Ban chỉ đạo thi tuyển sinh thành phố Hà Nội năm học 2022-2023 đã có báo cáo nhanh về tình hình tổ chức thi môn ngoại ngữ.
Đây là môn thi thứ hai của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông năm học 2022-2023.
Toàn thành phố có 203 điểm thi chính thức, 60 điểm thi dự phòng.
Công tác tổ chức kỳ thi tại tất cả các điểm thi được thực hiện nghiêm túc, an toàn, đúng tiến độ.
Tổng số thí sinh đăng ký tham dự kỳ thi là 106.609 thí sinh.
Trong buổi thi môn ngoại ngữ có 105.615 thí sinh đến dự thi, vắng 994 thí sinh.
Trước đó ở buổi thi môn ngữ văn toàn thành phố có 981 thí sinh vắng thi.
Tại 203 điểm thi không có cán bộ coi thi nào vắng.
Công tác tổ chức kỳ thi, kỷ cương trường thi được giữ vững.
Các thành viên tại các điểm thi đều thực hiện đúng quy chế thi.
Toàn thành phố không có cán bộ coi thi thí sinh vi phạm quy chế thi.
Trong buổi thi môn ngoại ngữ, các điểm thi tiếp tục tăng cường hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh tham dự kỳ thi.
Một số thí sinh không may bị thương, sức khỏe không bảo đảm được kịp thời hỗ trợ.
Thí sinh thuộc diện F0 cũng đã hoàn thành bài thi môn ngoại ngữ trong điều kiện an toàn.